Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chính thức trao quyết định bổ nhiệm đồng chí Trần Sĩ Thanh.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Lạng Sơn.
Giữ chức Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ghi nhận những đóng góp của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Trong phát triển kinh tế của đất nước.
Thủ tướng yêu cầu tập đoàn cần phải sản xuất kinh doanh có hiệu quả.
Thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị, an ninh quốc phòng, góp phần bảo vệ và khẳng định chủ quyền quốc gia. Đảng, Nhà nước đã quyết định cử đồng chí Trần.

Trong bối cảnh rất nhiều khó khăn, phức tạp mà chúng ta phải vượt qua.
Thủ tướng đề nghị đồng chí Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Cùng tập thể cán bộ công nhân xây dựng bộ máy tinh gọn, tập trung chỉ đạo các dự án trọng điểm quốc gia.
Xử lý các vấn đề liên quan đến dự án lọc hóa dầu Nghi Sơn.
Theo đúng yêu cầu của Bộ Chính trị để khắc phục cái tình trạng dự án bị chậm lại so với yêu cầu.
Các dự án nâng cấp mở rộng công suất nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Các dự án điện Vũng Áng 1, Thái Bình 2, Long Phú 1, Sông Hậu 1 vân vân.
Như thế một loạt dự án có nguy cơ chậm trễ, đang chờ chủ tịch hội đồng thành viên mới.
Cùng với tổng giám đốc, cùng với tập thể các đồng chí ở đây thúc đẩy quá trình này.
Chúng ta không có sản xuất kinh doanh phát triển, không thể nói có việc làm và thu nhập và thu ngân sách.
Nhận thức được trách nhiệm sâu sắc của mình.
Ông Trần Sĩ Thanh khẳng định sẽ cùng với cán bộ công nhân viên sát cánh khắc phục những khó khăn của tập đoàn dầu khí.